Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Do chịu ảnh hưởng của đới gió đông nam nên về đêm và sáng trời nhiều mây.
Có mưa nhỏ vài nơi. Sáng sớm thì có sương mù nhẹ rải rác.
Tập trung chủ yếu ở ven biển và vùng núi.
Ban ngày trời có nắng với mức độ vừa phải.
Giao động trong khoảng từ 23 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất sẽ tăng lên ngưỡng.
Từ 33 đến 36 độ do vùng áp thấp nóng phía Tây đã mở rộng.
Khu vực này phổ biến ít mưa, tuy nhiên cần đề phòng có thể xuất hiện.
Mưa dông nhiệt cục bộ vào chiều tối, dễ kèm theo lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Đối với các tỉnh miền Trung, hầu khắp các nơi phổ biến là ít mưa, trời đều có nắng nhiều.
Trong đó, khu vực vùng núi phía Tây, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng.
Chiều tối thì có mưa rào và dông vài nơi, nền nhiệt có xu hướng tăng lên.
Giao động từ 23 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa và có nắng nhiều.
Với mức nhiệt cao nhất giao động trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn duy trì phổ biến là ít mưa, ban ngày nắng nhiều.
Nắng nóng chỉ xảy ra cục bộ với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Duy trì trong khoảng là từ 32 đến 35 độ, có nơi còn trên 35 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng gay gắt vẫn tiếp tục.
Duy trì diện rộng trong nhiều ngày tới và chưa có dấu hiệu suy giảm.
với nhiệt độ giao động từ 25 đến 37 độ.
Nắng nóng kéo dài nên người dân nơi đây cần chú ý bổ sung đủ nước.
Để đảm bảo sức khỏe khi đi ra đường, cần mang theo các vật dụng che chắn nắng để không bị say nắng.